Phần cuối là thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Hồng Thêm, sinh năm 1952, hộ khẩu thường trú tại khu 9 xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.